Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, theo ghi nhận tại nhiều tỉnh miền Tây, tỷ lệ ca nhiễm COVID-19 vẫn tăng trong những ngày qua, đặc biệt tại tỉnh Cần Thơ.
Sau khi phát hiện một ổ dịch liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Biển Đông thuộc địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đến nay đã ghi nhận 151 ca F0 liên quan đến ổ dịch này, khiến Cần Thơ trở thành một trong những tâm điểm nóng của dịch trên cả nước.
Hôm nay, ông Lê Việt Sĩ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ô Môi, thành phố Cần Thơ cho biết.
Cơ quan chức năng đã phong tỏa các điểm nguy cơ và tập trung truy vết các trường hợp liên quan ổ dịch.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Biển Đông ở khu công nghiệp Trà Nóc 2.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Thủy sản Biển Đông có hơn 1.000 nhân viên.
Đến sáng nay, quận Ô Môn đã xác định công ty có 145 ca F0, truy vết được 128 F1.
Ngành y tế đã test nhanh cho 992 F2 và đều có kết quả âm tính.
Ngoài ra, một số công nhân ở công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Biển Đông.
Cư trú trên địa bàn quận Bình Thủy, Cần Thơ cũng có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Cơ quan y tế đã cách ly điều trị F và phong tỏa các điểm liên quan.
Theo tổng hợp của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, ổ dịch liên quan công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Biển Đông.
Có 151 ca nhiễm.
Ngành y tế đã phối hợp cùng Ban Quản lý Khu chế xuất và Công nghiệp Cần Thơ.
Chính quyền địa phương triển khai các biện pháp chống dịch.
Kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát đợt 4 đến nay, thành phố Cần Thơ đã ghi nhận 7.138 ca F0.
Hôm qua 28 tháng 10, địa phương này ghi nhận đến 250 ca F0, trong đó 197 ca trong khu vực phong tỏa.
Chủ yếu tại quận Ô Môi 90 ca, Ninh Kiều 39 ca và Bình Thủy 34 ca.
Thành phố Cần Thơ đang điều trị cho.
736 ca f và đã trị khỏi bệnh cho 6.079 người nhiễm ncov.
Địa phương này đã tiêm hơn 1,1 triệu liều vaccine, đạt hơn 92% người từ đủ 18 tuổi đã tiêm mũi 1.
Và gần 27% người đã tiêm đủ mũi 2 vaccine phòng COVID-19.
Tiếp sau Cần Thơ, Quốc Oai cũng đang là địa phương nóng của dịch.
Khi thị trấn Quốc Oai đã đạt cấp độ dịch 4, vùng đỏ, có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Theo Oai ở cấp 2, màu vàng.
Với các thị trấn, xã thuộc huyện, thị trấn Quốc Oai được xác định ở cấp 4.
Nguy cơ rất cao, màu đỏ, và có 5 xã gồm Tuyết Nghĩa, Cấn Hữu, Phượng Cách.
Sài Sơn, Thạch Thán xác định ở cấp 2. Các xã còn lại được xác định ở cấp 1 màu xanh.
Để đảm bảo kiểm soát, khống chế dịch bệnh COVID-19 đạt hiệu quả nhưng không ảnh hưởng.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống của nhân dân trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân huyện yêu cầu Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn căn cứ kết quả đánh.
Giá cấp độ dịch để triển khai áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Trong trường hợp nâng cấp độ dịch, phải thông tin tuyên truyền rộng rãi tới người dân trên địa bàn.
Về việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo cấp độ mới trước tối thiểu 48 giờ.
Để người dân, tổ chức, doanh nghiệp biết, chủ động thực hiện.
Chuyển sang thông tin tại Hải Dương.
Mới đây, huyện Ninh Giang, Hải Dương, Nam Định, Hải Dương và Quốc Oai kể trên.
Đây là thời điểm người dân không thể lơ là, chủ quan trước đại dịch.
Vì có thể phá vỡ thành quả chống dịch suốt thời gian qua.
Chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là chúng ta sẽ kết thúc năm 2023.
Hy vọng công tác chống dịch, dập dịch sẽ thực hiện hiệu quả để chúng ta đón một cái Tết bình yên.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Y tế, sức khỏe.
Quý vị và các bạn.